Tại Hà Nội vừa diễn ra hội thảo kết nối thúc đẩy tiêu thụ nông thủy sản vào hệ thống bán lẻ trong nước.
Sự kiện do Bộ Công Thương phối hợp cùng với các đơn vị thực hiện nhằm hỗ trợ các hợp tác xã.
Nông dân và doanh nghiệp cung cấp trong nước tiếp cận được với hệ thống phân phối hiện đại.
Hội thảo là cuộc gặp gỡ trực tiếp giữa người mua và người bán, đại diện hệ thống bán lẻ và các nhà cung cấp.
Cùng thảo luận cung cầu nhằm thúc đẩy tiêu thụ nông sản Việt tại thị trường nội địa.
Trong bối cảnh xuất khẩu khó khăn do dịch bệnh.
Từ trước đến nay, vướng mắc lớn nhất trong tiêu thụ nông sản tại thị trường nội địa là các mặt hàng khó vào được hệ thống bán lẻ hiện đại.
Để gỡ khó cho nông sản Việt, một thỏa thuận ba bên gồm Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và nhà phân phối đã được ký kết.
Hàng hóa của các hộ nông dân và hợp tác xã sẽ vào được hệ thống phân phối với chiết khấu 0%.
Các chuyên gia cho rằng thị trường nội địa có sức mua rất lớn, vẫn cần nhiều hơn nữa sự đồng thuận của các nhà bán lẻ hiện đại.
Để nông sản Việt tiếp cận người tiêu dùng Việt nhiều hơn.